Xin kính chúc quý vị sẽ có một ngày làm việc thật hiệu quả.
Và sau đây là những nội dung chi tiết sẽ có trong chương trình vào sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, tối qua 30 tháng 11 tại quảng trường Hồ Chí Minh, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ kỷ niệm 990 năm danh xưng Nghệ An.
Và đón nhận bằng di tích quốc gia đặc biệt đình.
Có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ, ban, ngành trung ương. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh lễ kỷ niệm là sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần làm sâu sắc thêm vị trí, vai trò, giá trị đặc biệt của vùng đất địa linh nhân kiệt.
Nơi đã sinh ra Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị cha già dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý.
Là một tỉnh có vị trí địa lý, điều kiện tự nhiên phong phú, có biển, có rừng, có đồng bằng.
Và đang có những bước chuyển mình ấn tượng thời gian qua.
Nghệ An cần tiếp tục nỗ lực vượt qua khó khăn, thách thức, huy động và sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực.
Để phát triển mạnh mẽ hơn, tương xứng với tiềm năng của tỉnh.
Địa phương cũng cần phát triển đột phá hơn nữa để sớm trở thành tỉnh khá của cả nước.
Là trung tâm về tài chính, thương mại, du lịch, giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, y tế, văn hóa, thể thao, công nghiệp, công nghệ cao ở vùng Bắc Trung Bộ.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng với truyền thống lịch sử, văn hóa của dân tộc Việt Nam nói chung và của quê hương xứ Nghệ nói riêng.
Sẽ là nguồn sức mạnh và động lực tinh thần to lớn để Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Nghệ An biến khát vọng sông Lam thành kỳ tích sông Lam.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng nhân dân tỉnh Nghệ An đón nhận bằng di tích quốc gia đặc biệt đình Hoành Sơn, huyện Nam Đàn.
Thưa quý vị, trong chuyến công tác tại tỉnh Thừa Thiên Huế vào tối ngày 30 tháng 11 tại trụ sở Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã trao quà hỗ trợ nhân dân và trẻ em tỉnh Thừa Thiên Huế bị ảnh hưởng do bão lũ lụt thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã chia sẻ những khó khăn, mất mát của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước các đợt bão chồng bão, lũ chồng lũ vừa qua trên địa bàn, đồng thời nhấn mạnh không để người dân.
Đặc biệt là các hộ nghèo rơi vào cảnh khó khăn, thiếu thốn sau bão lũ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao số tiền 2 tỷ đồng.
Để hỗ trợ nhân dân Thừa Thiên Huế khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Triệu đồng hỗ trợ các hộ nghèo, hộ còn gặp nhiều khó khăn và 1 tỷ đồng cho Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sự hỗ trợ kịp thời từ các cấp ngành trung ương sẽ góp phần giúp nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhanh chóng khôi phục sinh kế, ổn định cuộc sống để yên tâm đón Tết Nguyên đán đang cận kề.
Liên quan đến vụ việc đoàn du khách thành phố Hồ Chí Minh cùng người dân địa phương leo núi ở huyện Khánh Sơn.
Tỉnh Khánh Hòa bị mắc kẹt do mưa lũ. Theo lực lượng cứu hộ của địa phương thì hiện vẫn chưa thể tiếp cận được đoàn du khách du lịch này.
Sau khi nhận được tin báo của người dân địa phương về việc một đoàn khách 36 người cùng 9 người dân địa phương.
Dẫn đường đi du lịch leo núi Tà Giang, xã Thành Sơn, sau đó băng rừng qua huyện Khánh Vĩnh.
Hiện đoàn khách này bị mất liên lạc do địa hình.
Cao không có sóng điện thoại. Tuy đoàn cứu hộ chưa tiếp cận được cái khu vực họ cắm trại, nhưng mà thông tin của người dân địa phương họ báo là về thì cơ bản thì đoàn vẫn an toàn. Do là mưa lớn rồi nước mấy cái suối nó dâng cao thì. Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Khánh Sơn, chính quyền cử lực lượng tiếp cận đoàn du khách.
Nhưng nước suối dâng cao không thể đi.
Ngay trong sáng sớm nay, tỉnh Khánh Hòa sẽ tăng cường lực lượng cứu hộ lên tìm cách tiếp cận.
Đưa đoàn khách cùng người dân địa phương mắc kẹt ra ngoài khi nước rút.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua 30 tháng 11, sau khi nhận thông tin có ca dương tính lây nhiễm từ người cách ly.
Bộ Y tế đã triệu tập cuộc họp khẩn với các đơn vị liên quan, chỉ đạo triển khai khẩn cấp tất cả các biện pháp phòng chống dịch.
Nhằm khoanh vùng cũng như kiểm soát lây nhiễm với trường hợp bệnh nhân một.
Có liên quan trực tiếp tới bệnh nhân thứ 1342 đã công bố vào chiều ngày 29 tháng 11.
Theo kết quả điều tra dịch tễ ban đầu của bệnh nhân 1347 cho thấy, trong thời gian từ 18 đến 25 tháng 11.
Bệnh nhân 1347 đã đi dạy tại trung tâm Anh ngữ K-English 59 Nguyễn Bá Tuyển, phường 12, quận Tân Bình.
Và chi nhánh khác ở quận 10, tới quán cà phê và quán karaoke.
Tổng số tiếp xúc gần F1 theo điều tra ban đầu là 38 người đã cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Trường hợp tiếp xúc với người tiếp xúc gần F2 là 154, trong đó có 62.
Hai người ở quận Tân Bình.

Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục khẩn trương truy vết, cách ly và lấy mẫu xét nghiệm những trường hợp liên quan ca bệnh.
Khẩn trương truy vết tất cả các trường hợp F1, F2 của các ca bệnh trên, thực hiện biện pháp cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm tất cả các trường hợp này.
Cùng đó, Bộ trưởng yêu cầu Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh thông báo khẩn với người dân đã đến những địa điểm mà bệnh nhân có mặt.
Như nơi dạy học, quán cà phê, quán karaoke, cần liên hệ ngay cơ quan y tế gần nhất.
Sáng 30 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức diễn đàn.
Tiềm năng thị trường thực phẩm Hala toàn cầu và cơ hội đối với Việt Nam, nhằm nâng cao nhận thức về tiềm năng thị trường thực phẩm Hala.
Tầm quan trọng của chứng nhận Hala và các biện pháp giúp cho doanh nghiệp Việt Nam tham gia hiệu quả hơn vào thị trường toàn cầu.
Các đại biểu cho.
Rằng Việt Nam là một trong những quốc gia xuất khẩu nông thủy sản lớn trên thế giới với nhiều mặt hàng tiêu biểu.
Hơn nữa, Việt Nam có những lợi thế quan trọng, nếu được tận dụng, phát huy tốt sẽ giúp xuất khẩu của Việt Nam vững vàng tham gia vào thị trường sản phẩm Hala.
Việt Nam cũng có những ưu thế như vị trí địa lý gần với những thị trường Halal lớn khi khoảng 62% dân số Hồi giáo tập trung tại châu Á.
Với khu vực Trung Đông châu Phi có 30% dân số Hồi giáo, Việt Nam đang tích cực triển khai đề án phát triển quan hệ.
Thúc đẩy xuất nhập khẩu và chứng nhận các sản phẩm hala.
Việt Nam đang là mắt xích quan trọng trong nhiều liên kết kinh tế nằm ở giao điểm của 16 hiệp định thương mại tự do.
Các đại biểu cũng đã đóng góp ý kiến, đề xuất các ý tưởng, biện pháp để hướng tới xây dựng chiến lược tiếp cận thị trường Hala toàn cầu.
Và giúp kết nối các doanh nghiệp Việt Nam tham gia hiệu quả hơn vào thị trường này.
Cũng với mục tiêu là tăng cường xúc tiến thương mại, kết nối giao lưu, chia sẻ khó khăn và cùng nhau hợp tác để vượt qua khủng hoảng.
Tại Hà Nội, thì Chi hội Doanh nhân Quốc tế Việt Âu thuộc Hiệp hội Doanh nhân Tư nhân Việt Nam đã ra mắt phòng trưng bày xúc tiến thương mại Việt Nam châu Âu.
Phòng trưng bày xúc tiến thương mại Việt Nam châu Âu giúp các doanh nghiệp Việt Nam có cơ hội giao lưu, kết nối, giới thiệu và quảng bá rộng rãi sản phẩm.
Đồng thời hỗ trợ đưa sản phẩm của các doanh nghiệp vào các chuỗi siêu thị, hệ thống phân phối trong nước và quốc tế.
Theo đánh giá của các chuyên gia kinh tế, việc thực hiện các cam kết quốc tế đa phương và song phương.
Đặc biệt là khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu chính thức có hiệu lực.
Được kỳ vọng sẽ mang lại nhiều cơ hội thuận lợi đối với kinh tế và xã hội của nước ta.
Vì vậy, tăng cường các hoạt động xúc tiến thương mại cho các doanh nghiệp Việt Nam châu Âu sẽ giúp các doanh nghiệp liên kết với nhau.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp, trở thành động lực thúc đẩy nền kinh tế và hội nhập quốc tế.
Thưa quý vị, cuối năm luôn là thời điểm tình trạng buôn bán hàng giả, hàng lậu gia tăng.
Ban chỉ đạo 389 tp hcm vừa chỉ đạo các lực lượng chuyên môn lập phương án tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát hàng lậu, hàng giả từ nay đến cuối năm và nhất là dịp Tết sắp đến.
Các lực lượng quản lý thị trường, hải quan, công an, bộ đội biên phòng, Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Sẽ phối hợp lập phương án cụ thể.
Để kiểm soát luồng tuyến, địa điểm nóng về kinh doanh, kho bãi, cửa khẩu, các đường dây.
Ổ nhóm buôn lậu, sản xuất hàng giả với những mặt hàng phổ biến như quần áo, giày dép, đồng hồ.
Bánh kẹo, mứt, rượu bia, thuốc lá, pháo nổ.
Đồng thời, kiểm soát chặt chẽ hoạt động kinh doanh trên không gian thương mại điện tử.
Nhằm phát hiện, ngăn chặn kịp thời hàng lậu, hàng giả trên thị trường.
Thời gian gần đây, ngoài đường bộ, đường biển, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh còn xuất hiện tình trạng.
Vận chuyển hàng lậu theo đường hàng không.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng 389 thành phố đã phát hiện và xử lý 19.149 vụ vi phạm liên quan hàng giả, hàng lậu.
Trong khi đó tại Hà Nội, để ngăn chặn tình trạng buôn lậu, kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng.
Trong dịp cuối năm, các lực lượng chức năng thuộc Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng giả thành phố đang đẩy mạnh điều tra, xử lý các ổ nhóm hay là đường dây buôn lậu lớn trên địa bàn.
Trong đợt cao điểm triển khai công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường dịp Tết.
Cục Quản lý Thị trường đã tập trung chỉ đạo các đội quản lý thị trường tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Phát hiện và xử lý kịp thời, triệt đề đối với các hành vi buôn bán, tàng trữ, vận chuyển, mua bán hàng cấm.
Hàng hóa nhập lậu, không rõ nguồn gốc và các hành vi gian lận thương mại khác trên địa bàn. Ngay từ đầu tháng 11 chúng tôi đã ban hành, đã tham mưu cho ban chỉ đạo 389.
Thành phố xây dựng kế hoạch để triển khai trong toàn lực lượng, trong toàn các ngành như thể là công an, như thể là quản lý thị trường, hải quan, thuế, nông nghiệp, y tế.
Để tăng cường tập trung vào kiểm tra kiểm soát trước, trong và sau Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Còn thời gian là 2-3 tháng nữa thì các doanh nghiệp, các hộ kinh doanh cũng đang tập trung các hàng hóa, nguồn hàng.
Để mà cung cấp cho người dân tiêu thụ cái dịp mà trước Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Chúng tôi đã nhận định này thì cũng đã chỉ đạo các ngành có liên quan tham mưu cho ban chỉ đạo 39 thành phố để chỉ đạo các ngành có.
Qua công tác kiểm tra, kiểm soát, lực lượng quản lý thị trường Hà Nội liên tục phát hiện và xử lý các vụ vận chuyển.
Buôn bán, kinh doanh hàng nhập lậu, hàng giả, kém chất lượng.
Mới đây, đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội.
Phối hợp với các thành viên tổ công tác 368 Tổng cục Quản lý thị trường.
Vừa kiểm tra hơn 137.000 đơn vị thuốc tân dược nhập lậu qua đường hàng không.
Qua kiểm tra, cơ sở hoạt động không có giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh.
Không có giấy đủ điều kiện kinh doanh dược phẩm.
Toàn bộ hàng hóa là thuốc tân dược, thuốc điều trị thận, huyết áp, thuốc kháng sinh.
Thuốc điều trị dạ dày nhập lậu qua đường hàng không.
Đoàn kiểm tra đã tạm giữ toàn bộ số hàng để tiếp tục xác minh, làm rõ. Thực hiện cái kế hoạch 18 của Cục Quản lý thị trường Hà Nội, đây là kế hoạch triển khai công tác trước, trong.
Và sau Tết. Thì đối với cái kế hoạch như này thì chúng tôi có những cái chi tiết rất là cụ thể, từ phương án cho đến phương pháp cho đến những cái biện pháp cụ thể. Trong năm nay nó có những cái đặc thù liên quan đến dịch bệnh, liên quan đến những cái diễn biến của thị trường có những cái khác biệt, khác hẳn so với những cái thời gian trước, thì chúng tôi cũng có những cái phương án cụ thể.
Những cái công việc cụ thể và giao cho những con người cụ thể.
Những bộ phận cụ thể để làm sao đạt được những cái tiêu chí đề ra.
Dự báo tình hình buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả từ nay tới cuối năm.
Tiếp tục có diễn biến phức tạp, Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội đang tiếp tục thực hiện nghiêm.
Các văn bản chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ, ngành.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia và Ủy ban Nhân dân thành phố trong công tác đấu tranh.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng giả, tăng cường hơn nữa công tác quản lý địa bàn, thống kê và nắm bắt thông tin.
Về các tổ chức cá nhân sản xuất kinh doanh.
Vào chiều ngày 30 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra lễ tổng kết giao lưu văn hóa.
Văn nghệ thể thao của học sinh khiếm thị ba miền Bắc Trung Nam.
Chương trình có gần 100 học sinh tiêu biểu và giáo viên tham gia.
Trung tâm hỗ trợ phát triển giáo dục Đà Nẵng, Trường phổ thông đặc biệt Tp Hcm.
Và trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu Hà Nội đều là những đơn vị chăm sóc, giáo dục trẻ em khiếm thị.
Tuy mô hình giáo dục có những nét khác, song các trường đều hướng tới giáo dục hòa nhập dành cho trẻ khiếm thị.
Chính bởi vậy, hoạt động giao lưu là cơ hội để học sinh khiếm thị ba miền được cùng nhau trải nghiệm.
Chia sẻ những kinh nghiệm trong giáo dục hòa nhập, là sân chơi bổ ích.
Giúp cô trò các trường dạy trẻ khuyết tật hiểu, đồng cảm và hợp tác gắn bó thân thiết với nhau hơn.
Diễn ra trong 3 ngày, các đoàn tham gia cuộc giao lưu lần này đã đi viếng Lăng Bác, thăm Văn Miếu.
Giao lưu văn nghệ tại hội trường của trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu.
Giao lưu văn hóa, thể thao và các hoạt động vui chơi bổ ích.
Ngày 30 tháng 11, Ban chủ nhiệm đề án biên soạn Bách khoa Toàn thư Việt Nam.
Tổ chức hội thảo khoa học Bách khoa toàn thư Việt Nam, truyền thống và cộng đồng.
Bộ Bách khoa Toàn thư Việt Nam được biên soạn nhằm mục tiêu góp phần nâng cao trình độ dân trí.
Phục vụ sự nghiệp xây dựng, bảo vệ, phát triển đất nước và trở thành công cụ học tập.
Tra cứu chính thức, chuẩn mực thiết yếu trong quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Hội thảo nhận được gần 30 tham luận của các tác giả trong những lĩnh vực khoa học khác nhau gửi đến.
Bài trong số đó được chọn đăng ký yếu.
Trong đó có một báo cáo đề dẫn, 19 tham luận xoay quanh các chủ đề liên quan đến việc biên soạn Bách khoa Toàn thư Việt Nam.
Ban tổ chức đã thống kê quan điểm của 19 tham luận.
Kết quả, qua các ý kiến tham luận, có thể nói, nhìn chung các nhà khoa học đều tán thành với quan điểm.
Cần phải tận dụng lợi thế của khoa học công nghệ, tận dụng sức mạnh của cộng đồng.
Để thúc đẩy tiến độ và chất lượng của Bách khoa Toàn thư Việt Nam.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc đưa ra cộng đồng theo dạng bách khoa toàn thư mở.
Cũng cần phải có một số điều kiện nhất định hỗ trợ.
Trong 2 ngày là ngày 29 và ngày 30 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng có mưa lớn.
Khiến nước trên các sông suối dâng cao, hồ thủy điện Đa Nhim xả lũ đã làm những vùng trũng.
Hay là thấp dọc sông Đa Nhim bị ngập lụt nghiêm trọng.
Và ít nhất là hơn 355 hectare rau màu của người dân đã bị ngập úng và hư hỏng.
Tính đến chiều 30 tháng 11, mưa lớn cộng với xả lũ hồ Đơn Dương đã ngập úng.
Hơn 355 hectare rau màu ven sông Đa Nhim, đường bê tông tại xã Lạc Xuân và đường đất.
Tại xã Lạc Lâm, huyện Đơn Dương bị sạt lở nghiêm trọng.
Một cầu treo tại xã Đại Trai, huyện Lạc Dương bị cuốn trôi, hai du khách bị mất tích.
Đến 16 giờ cùng ngày, trời vẫn tiếp tục mưa to, nước sông suối lên cao và chảy xiết.
Lực lượng chức năng buộc phải tạm dừng công tác tìm kiếm nạn nhân.
Hiện trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng vẫn đang có mưa lớn, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất rất cao.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ tỉnh đang tiếp tục cập nhật.
Ra soát các địa phương bị thiệt hại do mưa lũ, đồng thời triển khai các phương án phòng chống khắc phục hậu quả.
Thưa quý vị, năm nay các nhà vườn ở các tỉnh Nam Trung Bộ cũng như là tỉnh Phú Yên thì đều thận trọng với vụ hoa Tết.
Ngay từ khi xuống giống thì hầu hết nhà vườn đều giảm số lượng chậu hoa lớn vì giá cao.
Theo nhiều nông dân ở các làng hoa Tết truyền thống thì sở dĩ họ lựa chọn giảm số lượng đi.
Là do dự báo năm nay hoa sẽ khó tiêu thụ hơn là mọi năm do ảnh hưởng của thiên tai cũng như là đại dịch Covid-19.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Tuy Hòa, vùng trồng hoa trọng điểm của tỉnh Phú Yên.
Năm nay gia đình bà Lương Thị Vương chỉ trồng 300 chậu hoa cúc Tết, giảm hơn 150 chậu so với năm ngoái.
Mà hầu hết lại là chậu nhỏ. Bà Vương nhận định Tết này sức mua hoa sẽ giảm hơn mọi năm.
Giảm số thùng rồi chứ mà còn tiền bỏ ra thì làm đó mà chừng sợ nó mình dịch cái nữa coi như cũng chết.
Nông dân rơi vào cái tình thế bị động, tiến thoái lưỡng nan. Có nhiều anh em người ta tính người ta trồng cả ngàn.
Nhưng bây giờ giảm xuống chỉ còn có 300 thôi.
Những năm trước, mỗi năm hơn 500 hộ dân ở thành phố Tuy Hòa bán ra thị trường trên 70.000 chậu hoa cây cảnh.
Nhưng năm nay giảm còn một nửa. Những loại hoa trồng từ 1 đến 2 năm trước.
Năm nay mới bán được lại càng lo hơn vì đầu tư nhiều, sợ giá thấp.
Lo lắng là vậy, song điều mà người trồng hoa Tết có thể làm được lúc này là chăm hoa thật kỹ để nở đúng vào dịp Tết và tiêu thụ hết.
Bởi nếu không, vốn liếng dành dụm cả năm đổ vào hoa Tết, đến giờ chót xuất vườn gặp bất lợi thì sẽ bị thua lỗ nặng.
Xã Tơ Tung, huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai có 14 dân tộc anh em cùng sinh sống với hơn 1.300 hộ, 6.000 khẩu.
Trong đó có hơn 40% dân số là người Ba Na.
Đến nay thì xã đã hoàn thành 17 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Trong đó thì tiêu chí số 4 về điện hoàn thành sớm nhất trở thành đòn bẩy thúc đẩy các tiêu chí nông thôn mới còn lại.
Và đồng thời góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Xác định được tầm quan trọng của việc đầu tư phát triển lưới điện phục vụ đời sống phát triển kinh tế địa phương.
Những năm qua, Điện lực Ca Bang đã phối hợp với chính quyền địa phương khảo sát và từng bước đầu tư hệ thống lưới điện hoàn chỉnh.
Đến nay, điện lực Ca Bang đang quản lý bán điện trực tiếp cho các hộ dân, các cơ sở sản xuất kinh doanh, các cơ quan sự nghiệp.
Gồm hơn 17 khách hàng với 319 km đường dây trung áp, tổng công suất 22 MW.
Bên cạnh đó, Điện lực Ca Bang thường xuyên thực hiện công tác an sinh xã hội, đặc biệt là hỗ trợ xây dựng hai nhà tình nghĩa.
Giúp 8 hộ nghèo ở xã Tơ Tung sửa chữa nhà cửa, đồng thời hướng dẫn các hộ tăng cường sản xuất và tìm thêm việc làm để tăng thu nhập.
Tất cả điều đó đã giúp bốn hộ đều thoát nghèo thành công và bền vững. Tiếp theo là thông tin quốc tế. Sau 3 ngày phát hiện lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng, Campuchia đã có ít nhất 14 người được.
Định là dương tính với COVID-19. Và theo khuyến nghị của WHO, Tổ chức Y tế Thế giới, thì Thủ tướng Hun Sen chỉ đạo đóng cửa tất cả các trường học tại thủ đô Phnom Penh và Siem Reap.
Tạm ngưng mọi hoạt động tụ tập trên 20 người để khống chế dịch COVID-19. Thủ tướng Campuchia Hun Sen chỉ đạo tất cả các trường học, kể cả trường dạy nghề tại hai địa phương vùng dịch là Phnom Penh và Siem Reap phải đóng cửa ít nhất 15 ngày.
Tất cả các rạp chiếu phim, bảo tàng và nhà hát ở Campuchia cũng phải đóng cửa ngay lập tức.
Kể từ ngày 30 tháng 11. Tất cả người dân cũng được khuyến cáo không ra khỏi nhà nếu không cần thiết.
Mọi hoạt động đều phải đeo khẩu trang và giữ khoảng cách an toàn.
Tính đến chiều 30 tháng 11, Campuchia đã tiến hành xét nghiệm được hơn 3.000 người.
Có liên quan đến ổ dịch. Đã có thêm 8 người dương tính với COVID-19 và một vài trường hợp đang được theo dõi.
Một ngày sau vụ chuyên gia hạt nhân hàng đầu Iran bị sát hại, các nghị sĩ quốc hội nước này đồng loạt ký đơn yêu cầu hành động đáp trả.
Đồng thời ủng hộ một dự luật cho phép Iran ngừng hợp tác với Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội Iran Mohammad Bagher Ghalibaf kêu gọi một phản ứng mạnh mẽ nhằm trả đũa vụ ám sát nhà khoa học hạt nhân.
Cũng như bảo đảm khả năng răn đe của nước này.
Một thông cáo được tất cả các nghị sĩ ký sau đó cũng nhấn mạnh phản ứng mạnh nhất trước những hành vi khủng bố và phá hoại của Israel.
Mỹ và các đồng minh chính là hồi sinh ngành công nghiệp hạt nhân, đồng thời chấm dứt việc thực hiện cam kết bổ sung với Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Những thông điệp này khiến giới quan sát cực kỳ lo ngại về nguy cơ chiến tranh tại Trung Đông.
Thưa quý vị, trước phản ứng quyết liệt của Quốc hội Iran, các quan chức Israel bày tỏ lo ngại rằng Iran sẽ trả đũa vụ nhằm vào người Israel ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Bahrain.
Trung tâm chống khủng bố của Israel cảnh báo người dân nước này về rủi ro nghiêm trọng khi tới các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Bahrain.
Vì lo ngại rằng Iran sẽ trả đũa vụ ám sát nhà khoa.

Trung tâm này đã cảnh báo về sự hiện diện và hoạt động của các nhóm khủng bố, đồng thời khuyến cáo người Israel hạn chế không đến hai quốc gia này.
Dự báo hàng nghìn người Israel sẽ đi du lịch đến Dubai và Abu Dhabi trong những tuần tới, sau khi Israel và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đạt các thỏa thuận bình thường hóa.

Một bộ phận người dân thì bày tỏ niềm vui, sự phấn khích vì dịp Tết Tân Sửu 2021 sắp tới sẽ chứng kiến sự trở lại của tập tục đốt pháo vốn đã bị cấm từ nhiều năm nay.
Một bộ phận khác bày tỏ băn khoăn việc cho phép sử dụng pháo hoa có tạo tiền lệ và kẽ hở cho các hành vi lách luật sản xuất, vận chuyển, buôn bán sử dụng pháo trái phép hay không.
Từ những dư luận trong đời sống xã hội cho thấy rằng để Nghị định 137 của Chính phủ được thực hiện nghiêm, bảo đảm cao nhất tính hiệu lực và hiệu quả của cuộc sống.
Các ban ngành cơ quan chức năng cần phải đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền, hướng dẫn, triển khai cụ thể.
Người dân thì cũng phải có nhận thức đúng, đủ và thống nhất thì chính sách của nhà nước mới bảo đảm tính cao nhất về mặt nhân văn cũng như là tinh thần thượng tôn pháp luật. Quý vị khán giả vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa.
Nhật. Còn bây giờ thì chương trình Chào ngày mới xin được tiếp tục với những tiểu mục đầy hấp dẫn khác. Vâng, xin mời biên tập viên Mỹ Linh. Thưa quý vị, xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam đã đạt mức xuất siêu kỷ lục.
Mặt hàng ô tô nhập khẩu sụt giảm đáng kể do áp lực từ cả trong nước và thị trường thế giới.
Không lo sốt giá thịt lợn trong những tháng cuối năm.
Đó là những thông tin chính sẽ được chuyển tới quý vị khán giả trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay. Tính chung 11 tháng năm 2020, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước tính đạt trên 254,6 tỷ đô la, tăng 5,3% so với cùng kỳ năm trước. Trong 11 tháng có 31 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la, trong đó có 6 mặt hàng xuất khẩu trên 10 tỷ đô la. Nổi bật là điện thoại và linh kiện có kim ngạch xuất khẩu lớn nhất, đạt gần 47 tỷ đô la, điện tử, máy tính và linh.
Máy móc thiết bị dụng cụ phụ tùng tăng trưởng mạnh mẽ đạt gần 24 tỷ đô la.
Riêng hàng dệt may đạt 26,7 tỷ đô la.
Giày dép đạt gần 15 tỷ đô la nhưng đều giảm so với năm trước.
So với cùng kỳ năm ngoái, kim ngạch xuất khẩu ô tô nguyên chiếc tháng 11 tăng trưởng 11,6% về lượng và tăng 8,1% về giá trị.
Tuy nhiên, so với tháng liền kề trước đó, mặt hàng này đã bị sụt giảm đáng kể.
Sự sụt giảm và bất ổn định của xe nhập khẩu chủ yếu xuất phát từ những ảnh hưởng tiêu cực bởi đại dịch COVID-19.
Mặc dù Việt Nam đang khống chế dịch rất tốt, song ở nhiều nước trên thế giới, đại dịch vẫn đang hoành hành rất nặng nề.
Bên cạnh đó, bản thân thị trường ô tô trong nước cũng đang tạo những áp lực lên nhóm xe nhập khẩu.
Khi các loại xe lắp ráp trong nước được hưởng chính sách hỗ trợ 50% lệ phí trước bạ.
Theo các thương lái, thị trường đầu tuần giao dịch khá chậm.
Hiện nay vụ lúa thu đông đã thu hoạch gần xong, trong khi lúa đông xuân mới gieo xạ nên việc thu mua gặp nhiều khó khăn.
Do ảnh hưởng của thời tiết nên năng suất bị giảm mạnh, sản lượng các doanh nghiệp bao tiêu thu về không như dự kiến.
Trên thị trường thế giới, giá chào bán gạo 5% tấm của Việt Nam ổn định ở mức 493 497 đô la một tấn.
Theo các doanh nghiệp, thời gian qua mức giá gạo xuất khẩu có nhiều khởi sắc, giá bán tăng cao nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Chỉ trong tháng qua, giá bán tăng từ 20 đến 30 đô la một tấn so với tháng trước đó.
Hiện giá cà phê trong nước đang giao động trong khoảng 32.700 đồng đến 33.200 đồng một kg, tăng trung bình 200 đến 300 đồng một kg so với tuần trước.
Trong đó Gia Lai đang là địa phương có giá thu mua cao nhất.
Hiện thị trường cà phê Robusta đã bớt mối lo về mưa lũ, tuy nhiên thu hoạch vụ mùa mới đang bị chậm lại vài tuần tại Việt Nam.
Chất lượng hạt cà phê sắp tới sau mùa mưa lũ cũng là mối lo của nhà sản xuất lẫn giới kinh doanh.
Tại Đắk Lắk, Đắk Nông, giá tiêu được thu mua ở mức 57.500 đồng một kg.
Tại Gia Lai, giá tiêu hôm nay ở mức 56.500 đồng một kg.
Tại Đồng Nai, giá tiêu ở mức 56.500 đồng một kg.
Tại Bình Phước, giá tiêu ở mức 58.000 đồng một kg.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu, giá tiêu ở mức 59.000 đồng một kg, là địa phương có giá tiêu cao nhất cả nước.
Những ngày vừa qua, giá lợn hơi trong nước tiếp tục giảm.
Trong đó nhiều địa phương ghi nhận mức giảm sâu từ 3 đến 4 nghìn đồng một kg.
Hiện nay giá lợn hơi trên toàn quốc đang giao động ở mức khoảng trên dưới 74.000 đồng một kg.
Việc giá lợn giảm cho thấy cung cầu thịt lợn trong nước đang dần trở nên cân bằng hơn.
Và phù hợp với mặt bằng giá thực phẩm nói chung.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kỳ vọng từ nay đến cuối năm giá lợn hơi giao động.
Quanh mức 70.000 đồng một kg để vừa bảo đảm lợi ích của người tham gia chăn nuôi.
Vừa bảo đảm được nhu cầu thực phẩm cho người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021 sắp tới. Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam, Tổng
Công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC và các nhà đầu tư BOT.
Về triển khai hệ thống thu phí tự động không dừng tại các dự án thu phí đường bộ.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các chủ đầu tư các dự án thu phí đường bộ.
Phối hợp với nhà cung cấp dịch vụ đàm phán, ký kết hợp đồng dịch vụ và phụ lục hợp đồng dịch vụ.
Bảo đảm hài hòa lợi ích các bên.
Dự kiến tổng thể đến ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Cơ bản toàn bộ các trạm thu phí trên toàn quốc đủ điều kiện triển khai.
sẽ được lắp đặt vận hành hệ thống ETC, đáp ứng tiến độ theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ngoại trừ 4 trạm do VEC quản lý, 8 trạm không đủ điều kiện triển khai.
Đề cập đến việc dán thẻ e tag tham gia dịch vụ etc.
Báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải cho thấy, đến nay, số lượng phương tiện dán thẻ.
và tham gia dịch vụ chưa cao, chưa phát huy hết hiệu quả của hệ thống.
Mới có khoảng gần 1 triệu trên 3,8 triệu phương tiện.
Chiếm khoảng 25% phương tiện dán thẻ và tham gia dịch vụ.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12.
Cục Hàng không Việt Nam bắt đầu tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả.
Đối với 100% thủ tục hành chính lĩnh vực hàng không tại bộ phận một cửa.
Hiện nay đã có 36 thủ tục hành chính hàng không thuộc thẩm quyền giải quyết của Bộ Giao thông Vận tải.
Được tiếp nhận và trả kết quả tại bộ phận một cửa Cục Hàng không Việt Nam.
từ ngày 8 tháng 7 năm 2019.
Tám thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của Bộ Giao thông Vận tải.
Được tiếp nhận và trả kết quả tại bộ phận một cửa Cục Hàng không Việt Nam.
Từ ngày 1 tháng 12 năm 2020.
Việc tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả thủ tục hành chính về lĩnh vực hàng không.
Tại các cảng vụ hàng không chưa thực hiện tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả.
Tại bộ phận một cửa.
Trường hợp có sự thay đổi, Cục Hàng không Việt Nam sẽ có văn bản hướng dẫn riêng.
Lại một vụ tai nạn đường sắt vừa mới xảy ra sáng qua tại tỉnh Bắc Giang.
Do thiếu quan sát, một chiếc xe ô tô đã bị húc văng do cố băng qua đường.
Mặc cho tín hiệu tàu hỏa đang cảnh báo.
Theo camera ghi lại, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 8 giờ 40 phút ngày 30 tháng 11.
Tại xã Quang Châu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Thời điểm nói trên, chiếc xe ô tô đã không quan sát khi đi qua đường dây.
Đúng lúc này thì đoàn tàu hỏa đi tới, tông chiếc xe văng xa hàng trăm mét.
Được biết, tai nạn xảy ra khiến cho lái xe và người ngồi trong bị thương rất nặng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ. Thưa quý vị, ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12, kỷ niệm 100 năm ngày sinh đồng chí Chủ tịch nước Lê Đức Anh. Cả cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của ông là tài sản vô giá không chỉ cho dân tộc.